Liên quan đến vụ phá rừng nguyên sinh để lấy gỗ và đất sản xuất tại xã Trường Xuân.
Huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông mà phóng viên thời sự đã phản ánh. Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn tỉnh Đắk Nông Lê Trọng Yên đã ra các quyết định thi hành kỷ luật với hai cán bộ kiểm lâm.
Vì để xảy ra tình trạng phá rừng trái phép.
Theo đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với ông Nguyễn Vũ Tân.
Kiểm lâm viên hạt kiểm lâm huyện Đắk Song vì thiếu tinh thần trách nhiệm trong công việc.
Thái độ bàng quang trước việc người dân phá rừng.
Khi phát hiện phá rừng trái phép tại xã Trường Xuân với diện tích hơn 2 hectare.
Không báo cáo tình hình làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng kiểm lâm.
Thi hành kỷ luật khiển trách đối với ông Huỳnh Thanh Thiện, trạm trưởng trạm kiểm lâm.
Rừng phòng hộ cảnh quan quốc lộ 14, hạt kiểm lâm huyện Đắk Song.
Do chưa thực hiện hết chức trách nhiệm vụ được giao, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra phá rừng.
Trước đó, từ đêm ngày 16 đến ngày 19 tháng 8, đã có khoảng 2 hectare rừng nguyên sinh.
Tại tiểu khu 1676 do xã Trường Xuân quản lý bị phá trắng để lấy gỗ và đất sản xuất.